Đến thời điểm này, mưa trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã giảm, tuy nhiên lũ trên các con sông đang xuống chậm.
Chính quyền địa phương cùng các lực lượng chức năng ở tỉnh Quảng Trị đang nỗ lực hỗ trợ người dân các vùng bị ngập nặng, khắc phục khó khăn, từng bước ổn định đời sống.
Tại xã Hải Tân, huyện Hải Lăng, do nước lũ lên cao liên tục trong những ngày qua, nên sau 4 ngày tìm kiếm, lực lượng chức năng mới phát hiện được thi thể của một người dân bị lũ cuốn trôi trước đó.
Chính quyền địa phương đã đến thăm, động viên và hỗ trợ gia đình nạn nhân.
Bên cạnh đó, hàng trăm ngôi nhà trên địa bàn tỉnh Quảng Trị vẫn đang bị ngập hơn 0,5 mét.
Đại diện lãnh đạo các địa phương đã trực tiếp kiểm tra, đôn đốc công tác ứng phó với mưa lũ và cứu trợ người dân. Hiện nay thì huyện cũng.
Đang là tập trung chỉ đạo với các xã, tức là phương án 4 tại chỗ, trong đó là yêu cầu các xã là dự trữ các cái là phương tiện rồi là mì tôm để cho phục vụ cho các cái hộ mà trước mắt là đang là bị cách lập, là không đến được là cái khu trung tâm được.
Còn lại ở huyện thì cũng đang tập trung chỉ đạo để là có các cơ quan chuyên môn để chuẩn bị.
Tối đa để cho là khi có là khó khăn thì ứng phó kịp thời để cho đến với các xã.
Tỉnh Quảng Trị chỉ đạo các địa phương bị ngập do lũ thực hiện phương châm nước rút đến đâu khắc phục nhanh, có hiệu quả ngay đến đấy.
Bên cạnh đó, tập trung cho công tác cứu trợ, không để người dân thiếu đói.
Không có nước uống hợp vệ sinh.
Khắc phục thiệt hại do mưa lũ gây ra, nhanh chóng ổn định đời sống nhân dân.